Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai đã tổ chức hội nghị tổng kết chương trình cải cách hành chính nhà nước.
Giai đoạn 2011-2020 và triển khai các giải pháp cải cách, cải thiện các chỉ số PR Index, PAPI và PCI.
Giai đoạn từ 2011 đến 2020, tỉnh Lào Cai đã bám sát nghị quyết 30C của Chính phủ về chương trình tổng thể cải cách hành chính.
Ban hành kịp thời đề án số 27, đẩy mạnh cải cách hành chính, nâng cao hiệu lực hiệu quả hoạt động của hệ thống chính trị trên địa bàn.
Và đề án số 19 đẩy mạnh cải cách hành chính đồng bộ toàn diện trong hệ thống chính trị tỉnh Lào Cai.
Qua đó đã có 720 thủ tục hành chính được cắt giảm thời gian giải quyết, tiết kiệm chi phí gần 100 tỷ đồng.
Cũng tại hội nghị, các đại biểu đã thảo luận đưa ra các ý kiến đóng góp, các giải pháp nhằm triển khai hiệu quả công tác cải cách hành chính nhà nước.
Trong năm 2020 và giai đoạn tới, duy trì cải thiện và nâng cao chỉ số cải cách hành chính cấp tỉnh PR Index.
Chỉ số hiệu quả quản trị và hành chính công cấp tỉnh PAPI và chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh PCI.